Tại hội nghị tiếp xúc cử tri chuyên đề Thanh niên thủ đô với việc học tập, việc làm và khởi nghiệp của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và đồng chí Nguyễn Đức Trung.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã trực tiếp trả lời những câu hỏi.
Những vấn đề đầy tính thời sự được nhiều học sinh sinh viên nêu lên và khẳng định Hà Nội sẽ luôn tạo điều kiện để thắp lên những ngọn lửa khởi nghiệp.
Tại buổi tiếp xúc, giải đáp những phản ánh, kiến nghị của các cử tri, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Phát triển các doanh nghiệp khởi nghiệp là một trong những trọng tâm được Hà Nội tập trung và đang xây dựng một kế hoạch tổng thể về khởi nghiệp.
Trong đó trước mắt ưu tiên cho lĩnh vực công nghệ thông tin.
Tính đến năm 2016, đã có 1.400 tỷ đồng được thành phố hỗ trợ sản xuất kinh doanh thông qua hệ thống ngân hàng chính sách xã hội.
Và trong năm 2017 sẽ tiếp tục bố trí thêm vốn cho các doanh nghiệp có thể tiếp cận.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, với trên 100 trường đại học cao đẳng trên địa bàn thành phố.
Đây không chỉ là lợi thế lớn mà còn là nguồn lực, tài sản vô cùng quý giá, đóng góp tích cực cho sự phát triển toàn diện của thủ đô.
Hà Nội hiện có trên 200.000 doanh nghiệp, song vẫn còn thấp so với tiềm năng.
Chính vì thế, đội ngũ sinh viên, thanh niên thủ đô cần quyết tâm, quyết liệt hơn để khởi nghiệp, nếu không sẽ mất ngay thị trường trên sân nhà.
Thành phố cũng đã có những cơ chế ưu tiên, khuyến khích từ nguồn vốn đến hỗ trợ các ý tưởng khởi nghiệp.